mừng nước biển dâng bão và lỗ lụt dịch bệnh thiệt hại kinh tế hủy diệt hệ sinh thái đây chỉ là một vài trong số rất nhiều những biểu hiện của biến đổi khí hậu
biến đổi khí hậu được coi là một trong những thách thức lớn nhất
đối với nhân loại trong thế kỷ hai mươi một
Khác để tạo cộng hưởng và tác động lan tỏa. Thủ tướng Việt Nam mong muốn các nước nỗ lực cùng nhau, hợp tác để ứng phó với dịch COVID-19, phục hồi phát triển kinh tế và quản lý nguồn nước, mang lại cuộc sống hòa.

các quốc gia đang nổi lên ở châu á bao gồm campuchia
indonesia lào malaysia myanmar philippines thái lan và việt nam được dự báo sẽ chứng kiến nhiệt độ và độ ẩm gia tăng
đến năm hai nghìn năm mươi từ tám mười ba tổng sản phẩm quốc nội gdp của các quốc gia có thể bị thiệt hại do các tác động từ hiện tượng nhiệt độ và độ ẩm tăng lên

châu á đối mặt với các hiểm họa khí hậu và các tác động kinh tế xã hội nghiêm trọng tiềm tàn

Tác tư pháp là các hoạt động thiết thực để thúc đẩy sự hợp tác giữa hai nước Ấn Độ và Việt Nam. Trước đó, ngày 24 tháng 8, Hội nghị Bộ trưởng.
Với thách thức này. Các quốc gia đang nổi lên ở châu Á bao gồm Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia.
chúng ta cần tất cả mọi người vào cùng nhau

là những người phải đối đầu với việc này
Hơn 75% nguồn vốn toàn cầu có nguy cơ bị thiệt hại do các trận lũ.
vậy tất cả mọi người có thể đối đầu với cuộc chiến đúng không

trong chiến đấu đối với sự thay đổi tình hình
có một số lý do khác

About the impact of climate change on Vietnam in recent years.
họ sẽ được thay đổi bởi những vấn đề khác nhau
Thrown at us is the Vietnam is in the top.
và đó là một lý do hơi buồn
Climate change, so normally number 6. But what does that actually really
là những người đã làm ít để giúp đỡ vấn đề này

vậy nên đầu tiên những người trẻ
Sequence, they'll also be stronger. The time.

Which is moving in a way that isn't really good for us. And then on the other hand, we have in Vietnam a rapid
những người trẻ có sự sáng tạo và năng lực
Associated with the
Rapid economic development. One of the
nhưng vấn đề này sẽ làm thế giới này

We're asking more of it. We can also look at
The fact, if I start talk a little bit about groundwater, I
I think 60% of the water in Vietnam comes from outside the
So the country is also open or.
họ có sức mạnh năng lực
Countries. And we know that the ground.

chúng tôi phải đợi lấy chìa khóa
cho chiếc xe của gia đình
Something I think that the government and young people are very concerned about.
So it's a common shared concern of the government.
và xây dựng xe mới nếu họ muốn
Environment. How can the idea behind change the situation here in Vietnam? Well, I think that the youth, the
và vì thế là lý do doanh nghiệp
và lý do doanh nghiệp
rất quan trọng cho những người trẻ
What we really hope that it does is that it's showing this unity that exists.
Between the government, the people, especially the youth.
không muốn nói nguy hiểm

Why should young people play the main
Role in the fighting against climate change? There's a number of different

Foremost, they're going to be the most affected by it.
giữa những tám cây xanh
Challenges moving forward, which is a
The ones who've done the least to
Contribute to this situation, but they're the ones who are going to have to live it. So first and foremost,
Young people have.
Future. This is their future that we're talking.
About. But then I
đó là lựa chọn cho tất cả chúng ta chúng ta đều đang tập trung vào dân dân
tôi có thể nói với các bạn ngay bây giờ chín mươi của các trường hợp của unesco ở việt nam nếu không một trăm linh
dù nó là trường học sáng tạo hoặc dân dân chúng ta đều tập trung vào dân dân

They're the best chance that we have to, I don't want to be dramatic about it, but to save the world. Rác thải nhựa, biến đổi khí hậu.

nếu văn hóa là lựa chọn của chính phủ việt nam nó sẽ là lựa chọn của u n

Cùng với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản.
chúng ta sẽ có nhiều lực lượng nhiều chi tiết nhiều sản phẩm và nhiều quan tâm về văn hóa

năm nay là lúc bảy mươi năm năm văn hóa của tổ chức tổ chức tổ chức việt nam
Dự án cũng đã tác động và thu hút được sự chú ý của một bộ phận.
Giới trẻ Việt Nam tới các vấn đề về môi trường. Ở quê hương mình là Sapa chẳng hạn, thế là một vùng đất rất là lạnh và trong cái điều kiện biến đổi khí hậu như hiện nay ấy, thì trong những.
Năm gần đây thì Sapa rơi tuyết rất là nhiều. Thời tiết ngày càng nóng lên.

những cách mà u n đặc biệt đang nhìn vào điều này là một năm của phát triển cho chúng ta
Muốn có một tương lai mà ở đó tất cả mọi sinh vật đều.

và nhìn vào tình hình của thế giới hiện nay và những khó khăn mà chúng ta có
với sự phát triển của tổ chức tổ chức và sự phối hợp với tình hình thống tế và tình hình thống tế
Of whether it's in education or science.
chúng ta cần chắc chắn gì xảy ra đây
chúng tôi cũng có một công nghệ không gian lớn như này trên công cung trọng của u n
chúng chúng tôi có một cuộc thi màu huấn đồng bầu spiritually
trong bảy mươi năm năm trong việt nam và chắc chắn chúng ta luôn luôn làm việc với chính phủ
và năm nay đặc biệt tôi nghĩ là năm này đã là một năm rất quan trọng cho việt nam
We have with growing nationalism and intolerance and climate change. What do you want? What do you, the

vì vậy điều đó đã làm cho chính phủ của u n trong việt nam
đã làm việc rất gần gàng với chính phủ năm nay
Vietnamese youth. What do you expect from the United Nations in 75 years in Vietnam? And of course, we're always working with the

Given the chairmanship of ASEAN this year. And
năm nay là một năm rất quan trọng
chúng ta đang ở trong một thời gian khó khăn
trong thế giới với những khó khăn khó khăn

lắng nghe chính phủ lắng nghe người dân

This year, it's that the UN is yours. So how has the UN
Been engaging with young people to promote the message?
In 2020. When I was speaking to the young people during
trong thời gian của chủ tịch của u n
và khi chúng tôi phát triển chủ tịch
The ones who are going to be in government when my son is older. You are the
Ones who are going.
tôi rất lo lắng cho tương lai của ông ấy

Things coming. And so I simply want to encourage the young people.

Complex problems of our world alone.

để hỗ trợ các bạn để bảo vệ ông ấy

Vì môi trường thì câu chuyện.
Hội nhập tuần này.
Gửi tới quý vị khán giả.
Thông tin về Việt Nam gia.

Có khả năng phân hủy hoàn toàn ngay cả trong môi trường trôn ủ.
Sản xuất những sản phẩm này đòi hỏi công nghệ cao.
Và những sáng chế hàng đầu về phân hủy sinh học hoàn toàn.
Và mới đây, doanh nghiệp Việt Nam này đã trở thành một trong số ít doanh nghiệp trên thế giới.
Nắm giữ được công nghệ đó.
Đấy, những cái sản phẩm mà hoàn toàn có khả năng phân hủy sinh học.
Những cái sản phẩm này thì khi ra ngoài môi trường sẽ bị các vi sinh vật tấn công và chuyển hóa.
Thành khí CO2, thành nước, thành mùn và hoàn toàn là thân thiện với môi trường.
Năm 2019 thì chúng tôi cũng đã đầu tư vào một công ty ở bên Hàn Quốc.
Công ty này họ đã có 20 năm lịch sử nghiên cứu về cái việc sản xuất ra cái nguyên liệu.
Có khả năng phân hủy sinh học này.
Công ty đó đã được đổi tên thành là Anchor Bioplastic, là một trong những thành viên của tập đoàn.
Chính vì thế nên là chúng tôi có thể tự tin nói rằng thì chúng tôi là đơn vị sở hữu cái công nghệ.
Có thể sản xuất ra cái nguyên liệu có khả năng phân hủy sinh học này.
Tiêu dùng xanh đang được xem là xu hướng tiêu dùng của nhân loại.
Khi môi trường.
Trở thành mối quan tâm lớn của nhiều quốc gia trên thế giới.
Khi người tiêu dùng ngày càng quan tâm đến môi trường.
Họ coi trọng hơn đến hành vi mua thân thiện với môi trường.
Số lượng người sẵn sàng trả nhiều tiền hơn cho các sản phẩm sinh thái thân thiện gần đây.
Cho thấy thị trường của các sản phẩm thân thiện môi trường đang mở rộng.
Trong tương lai thì chúng tôi cũng tiếp tục là không chỉ dừng lại là sản xuất các sản phẩm.
Như hiện nay là túi rau thủy ống hút.
Chúng tôi vẫn liên tục là nghiên cứu và phát triển để đưa ra thị trường những cái sản phẩm mới.
Ứng dụng trong các ngành khác nhau như là ngư cụ để đánh bắt cá.
Hay là những sản phẩm đồ chơi trẻ em an toàn cho sức khỏe.
Nhiều nước trên thế giới đã xem bảo vệ môi trường là một trong những tiêu chí.
Để đánh giá sản phẩm, sự phát triển bền vững của doanh nghiệp.
Đi cùng xu hướng này, các doanh nghiệp Việt Nam đã dần đẩy mạnh đầu tư vào công nghệ.
Để sản xuất các sản phẩm đáp ứng nhu cầu khách hàng.
Và đồng thời giữ được yếu tố thân thiện môi trường.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ chuyển giao công nghệ này về Việt Nam.
Để có thể là xây dựng một cái nhà máy tại Hải Phòng với công suất là 20.000 tấn một năm.
Chúng tôi tin rằng là khi mà chúng tôi có thể là kiểm soát được việc sản xuất nguyên liệu.
Thì chúng tôi cũng sẽ có thể là giảm được giá thành của sản phẩm.
Nhiều các siêu thị, cửa hàng ăn uống nổi tiếng ở Việt Nam.
Đã dần chuyển đổi sang sử dụng các sản phẩm tự nhiên dễ phân hủy.
Doanh nghiệp Việt Nam cùng với người tiêu dùng.
đã đang dần ghi được dấu ấn trên bản đồ tiêu dùng xanh thế giới.
Đồng thời giúp đem lại những lợi ích lâu dài bền vững.
Cả về kinh tế, môi trường và sức khỏe.
Hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết của chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.